Bệnh nhân nam 58 tuổi không có biểu hiện bất thường về sức khỏe, bất ngờ giảm 6 kg nên đi khám, kết quả phát hiện ung thư phổi giai đoạn cuối.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nổi nhiều hạch cổ, chụp cắt lớp vi tính thấy tràn dịch màng phổi nặng, u phổi hai bên.
Bác sĩ chọc hút dịch màng phổi, kết quả xác định ung thư phổi giai đoạn cuối.
Bệnh nhân được điều trị theo phác đồ thuốc kèm hóa chất. 3 tháng sau, sức khỏe bệnh nhân tiến triển tốt, hết ho, hết khó thở, đỡ đau ngực.
Ung thư phổi là loại ung thư thường gặp và ngày càng có xu hướng gia tăng.
Gần đây, bệnh xuất hiện ở những người trẻ tuổi nhiều hơn, vậy dấu hiệu sớm của căn bệnh này là như thế nào? Ai cần sàng lọc ung thư phổi?
Ung thư phổi hay ung thư phế quản là một khối u ác tính phát triển từ biểu mô phế quản, tiểu phế quản, phế nang hoặc từ các tuyến của phế nang.
Một số nguyên nhân làm tăng nguy cơ mắc ung thư phổi cho người bệnh là hút thuốc lá, ô nhiễm môi trường, nghề nghiệp liên quan đến phóng xạ hoặc amiang, yếu tố di truyền.
Trong giai đoạn sớm, các triệu chứng của ung thư phổi thường không đặc hiệu nên dễ bị bỏ qua hoặc có thể nhầm lẫn với các bệnh lý khác như viêm phế quản phổi, lao phổi.
Nhiều bệnh nhân đến viện khi bệnh ở giai đoạn muộn hoặc sau khi điều trị nhiều đợt không đỡ.
Các triệu chứng xuất hiện tùy thuộc vào vị trí và kích thước của khối u, mức độ xâm lấn đến các cơ quan lân cận cũng như di căn xa.
Dấu hiệu của ung thư phổi khá đa dạng, người bệnh cần lưu ý khi gặp các triệu chứng sau.
Biểu hiện ho và ho kéo dài.
Ho là triệu chứng thường gặp, khoảng 80% bệnh nhân ung thư phổi có biểu hiện ho, có thể là ho khan, ho có đờm.
Nhưng ho là một triệu chứng rất không đặc hiệu và ung thư không phải là nguyên nhân mà người bệnh nghĩ đến đầu tiên.
Thế nhưng nếu tình trạng ho kéo dài không rõ nguyên nhân và không đáp ứng với điều trị thì nên đến chuyên khoa ung bướu để thăm khám.
Xuất hiện đau vai, tay và các ngón tay.
Đau vùng vai, cánh tay, ngón tay kèm tê bì dị cảm xuất hiện khi khối u đỉnh phổi chèn ép đám rối thần kinh cánh tay.
Các khối u vùng này còn có thể gây ra một số triệu chứng khác như sụp mi mắt, nóng bừng và đỏ nửa mặt cùng bên.
Xuất hiện khó thở.
Khó thở cũng là một triệu chứng hay gặp trong ung thư phổi.
Cảm giác khó thở thường xuyên xuất hiện khi giai đoạn bệnh không còn sớm và hay gặp với khối u ở trung tâm gây hẹp lòng khí quản lớn hoặc do khối hạch trung thất chèn ép vào đường thở.
Đôi khi người bệnh còn có thể xuất hiện tiếng thở khò khè nặng nhọc.
Xuất hiện đau ngực.
Đau ngực hay gặp khi khối u đã xâm lấn đến thành ngực.
Điểm đau thường tương ứng với vị trí của khối u, người bệnh có thể bị đau tức ở vùng ngực, lưng hoặc vai.
Các cơn đau có tính chất dai dẳng, âm ỉ, tăng lên khi ho hoặc hít thở sâu. Thứ năm.
Biểu hiện khàn tiếng.
Khàn tiếng thường do khối u phổi trái hoặc hạch trung thất chèn ép vào dây thần kinh. Khi nội soi sẽ thấy tình trạng liệt dây thanh âm trái.
Xuất hiện hạch cổ.
Khi người bệnh tự sờ thấy khối hạch vùng cổ, đặc biệt là các hạch rắn chắc, to nhanh, không đi kèm với biểu hiện viêm nhiễm vùng họng, miệng, thì hãy đến bệnh viện để nhận được thăm khám và tư vấn của các bác sĩ chuyên khoa ung thư.
Sụt cân bất thường.
Trong các trường hợp sự sụt cân diễn ra nhanh chóng và không rõ nguyên nhân, không liên quan đến sự cắt giảm calo khẩu phần, thì rất có thể do nguyên nhân bệnh ung thư gây ra.
Đau đầu, đau nửa đầu thường xuyên.
Khi khối u phổi chèn ép, gây áp lực lên tĩnh mạch chủ trên thì sẽ gây ra hiện tượng đau nhức đầu khó chịu.
Đây là tĩnh mạch lớn vận chuyển máu từ phần trên của cơ thể về tim, nay bị tắc lại khiến máu ứ lại, sức ép sẽ khiến người bệnh đau đầu, nặng hơn là đau nửa đầu thường xuyên.
Ngoài ra, triệu chứng này cũng là một dấu hiệu cảnh báo các tế bào ung thư phổi đã di căn lên não.
Người bị ho mạn tính, nhất là ở người hút thuốc lá, dấu hiệu xuất hiện ho dai dẳng hơn, ho ra nhiều chất nhầy và ho ra máu, thì rất có thể đây là một trong số các dấu hiệu cảnh báo ung thư phổi.
Hầu hết những người bị bệnh ung thư nói chung và ung thư phổi nói riêng có triệu chứng đi khám, thường phát hiện bệnh ở giai đoạn muộn.
Vì vậy, việc phát hiện sớm ung thư phổi khi chưa có triệu chứng rất quan trọng.
Tầm soát phát hiện sớm ung thư phổi là cách để phát hiện sự hiện diện của ung thư phổi ở những người khỏe mạnh có nguy cơ cao bị mắc ung thư phổi.
Việc sàng lọc được thực hiện hàng năm bằng chụp cắt lớp vi tính lồng ngực liều thấp để truy tìm khối u.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Dự phòng và Kiểm soát Bệnh tật Hoa Kỳ.
Những người có yếu tố sau đây cần được sàng lọc ung thư phổi định kỳ.
Thứ nhất, người có tiền sử hút thuốc lá, đặc biệt từ 20 năm trở lên.
Thứ hai, người trên 50 tuổi và từng có thời gian hút thuốc trên 10 năm.
Thứ ba, người hút thuốc trên 20 bao một năm.
Số bao trên một năm được quy đổi bằng số bao hút trung bình một ngày nhân số năm hút thuốc.
Ví dụ, một ngày hút một bao, trong 20 năm được quy đổi là 20 bao một năm.
Một ngày hút hai bao trong 10 năm cũng được quy đổi là 20 bao trên một năm.
Người hiện vẫn đang hút thuốc hoặc mới bỏ trong vòng 15 năm.
Thứ năm, người từ 50 tuổi đến 80 tuổi.
Thứ sáu, người từng mắc ung thư phổi và đã điều trị được từ 5 năm trở lên.
Thứ bảy, gia đình có người ung thư, ung thư phổi hoặc ung thư nào khác, khởi phát trước tuổi 60.
Thứ tám, làm nghề nghiệp liên quan đến bụi phổi, khói, khói nấu ăn, khói thuốc, nhang, amiang hay phóng xạ.
Thứ chín, người mắc ung thư khác hoặc mắc các bệnh phổi mãn tính, COPD, lao phổi.
Đặc biệt hiện nay những người có tiếp xúc thuốc lá nhưng thuộc diện hút thuốc lá thụ động như người thân, vợ chồng, con cái của người hút thuốc lá cũng là những đối tượng cần đi sàng lọc ung thư phổi.